Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC bị bắt tạm giam ngày hôm qua.
Là thông tin đang được cộng đồng mạng đặc biệt quan tâm.
Trước đó, vị chủ tịch này cùng những người giúp sức đã tham gia 28 phiên.
Số lượng đặt mua chiếm 12% và đặt bán chiếm 7% tổng khối lượng thị trường.
Để làm giá cổ phiếu FLC.
Bài viết bóc chiêu làm giá cổ phiếu của Trịnh Văn Quyết.
Tiền bán chui gần 1.700 tỷ, thu lời 530 tỷ đăng tải trên Cà phê Biz ngày 30 tháng 3.
Dẫn thông tin từ báo Tuổi Trẻ Online trong bài.
Kịch bản thao túng giá chứng khoán của Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết ra sao?
Cho biết hành vi sai phạm thao túng thị trường chứng khoán của bị can Trịnh Văn Quyết.
Bị xác định thực hiện từ đầu tháng 12 năm 2021.
kéo dài đến phiên giao dịch ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Đây cũng là phiên chủ tịch FLC được xác định đã tìm cách bán chui.
48,4 triệu cổ phiếu.
Bị can Trịnh Văn Quyết cùng với bà Bùi Hải Huyền đã chỉ đạo nhiều người thân trong gia đình.
Và một số người khác điều hành nhân viên công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Và các công ty con sử dụng khoảng 20 tài khoản chứng khoán của 11 tổ chức.
Để thực hiện việc làm giá.
Những cá nhân này thông đồng với nhau liên tục mua bán chứng khoán FLC.
với tần suất lớn nhằm tạo ra cung cầu giả để đẩy giá lên cao.
Theo Tiền Phong bài viết, ai giúp sức ông Trịnh Văn Quyết thao túng thị trường chứng khoán?
đăng tải ngày 29 tháng 3 cho biết các tài khoản trên đã tham gia 28 trên 28 phiên giao dịch.
Đặt mua chiếm 12% tổng khối lượng đặt mua và khớp mua 2,84% tổng khối lượng khớp mua toàn thị trường.
Đặt bán chiếm 7% tổng khối lượng đặt bán và khớp bán chiếm 12% tổng khối lượng khớp bán toàn thị trường.
Tại các phiên tăng giá, nhóm 21 tài khoản chứng khoán đặt mua với tổng khối lượng 77% tổng khối lượng đặt mua.
Tại các phiên giảm giá, nhóm đặt bán với tổng khối lượng 94% tổng khối lượng đặt bán.
Khi giá đạt mốc kỷ lục, ông Trịnh Văn Quyết chỉ đạo người thân bán ra 175 triệu cổ phiếu.
Trong đó đã khớp lệnh 74,8 triệu đơn vị với giá bán trung bình 22.500 đồng một đơn vị.
Tổng số tiền bán chui là 1.690 tỷ đồng, nhóm này suýt hưởng lợi bất chính 530 tỷ đồng.
Rất may, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã hủy toàn bộ giao dịch này.
Sau khi bán chui không thành.
Để đối phó cơ quan chức năng, bị can Quyết đã giao cho người thân sử dụng các tài khoản chứng khoán mở tại công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Liên tục đặt lệnh mua cổ phiếu FLC với số lượng lớn để đẩy giá cổ phiếu FLC đã được thổi từ 12.000 đồng một cổ phiếu lên giá 14.000 đồng một cổ phiếu ngày 22 tháng 3.
Chiều tối ngày 29 tháng 3, cơ quan điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can với ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC để điều tra tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cơ quan điều tra đã áp dụng biện pháp bắt bị can để tạm giam, đồng thời ra lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết để phục vụ điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quy định và lệnh trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã tiến hành điều tra, xác minh với ông Trịnh Văn Quyết và các cá nhân liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi trên của ông Trịnh Văn Quyết đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán, quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự.
Trước sự việc Chủ tịch Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết bị bắt, nhiều người đã đặt ra câu hỏi rằng.
Với tội danh thao túng thị trường chứng khoán như trên thì khung hình phạt áp dụng xử lý sẽ như thế nào?
Để có câu trả lời, mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia về luật ngay sau đây. Liên quan đến vụ việc, báo Dân Việt dẫn lời tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp trong bài viết Tội thao túng thị trường chứng khoán bị xử lý như thế nào?
Cho biết, để tránh trường hợp có đối tượng thao túng thị trường chứng khoán thì pháp luật đã có những quy định nhằm quản lý thị trường này, tạo ra sự minh bạch, công bằng, bình đẳng trong thị trường. Bởi vậy, hành vi vi phạm pháp luật trong thị trường chứng khoán có thể tác động tiêu cực đến thị trường, xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của các nhà đầu tư, ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước.
Trường hợp hành vi thao túng thị trường chứng khoán mà thu lợi bất chính từ 500 triệu đồng trở lên.
Hoặc gây thiệt hại cho nhà đầu tư từ 1 tỷ đồng trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo tội thao túng thị trường chứng khoán.
Hành vi này có mức hình phạt cao nhất lên tới 7 năm tù giam và phải nộp phạt số tiền lên tới 4 tỷ đồng.
Tùy theo mức độ phạm tội.
Đối với pháp nhân thương mại, khi vi phạm tội này có thể bị phạt tiền lên tới 10 tỷ đồng.
Thậm chí là đình chỉ hoạt động vĩnh viễn nếu vi phạm nghiêm trọng.
Tiến sĩ luật sư Cường cho biết thêm, như vậy để buộc tội một cá nhân về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Thì cơ quan điều tra phải thu thập các tài liệu chứng cứ để chứng minh người này đã thực hiện.
Một trong các hành vi vi phạm pháp luật mà gây thiệt hại cho người khác.
Số tiền từ 1 tỷ đồng trở lên hoặc thu lợi bất chính từ 500 triệu đồng trở lên.
Thưa quý vị.
Trên thực tế, Chủ tịch Trịnh Văn Quyết bị bắt vì tội thao túng thị trường chứng khoán.
Không phải là vụ án đầu tiên, mà trước đó còn rất nhiều vụ án tương tự như vậy đã xảy ra.
Trong lịch sử hơn 21 năm hoạt động, mức phạt nặng nhất về xử lý hình sự trên thị trường chứng khoán.
Cho đến thời điểm hiện tại, thuộc về công ty MTM khi nguyên chủ tịch Trần Hữu Tiệp.
Bị xử tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài vụ việc khởi tố hình sự trên thị trường chứng khoán.
Không luôn thu hút sự chú ý của toàn bộ giới đầu tư.
Do luôn để lại hậu quả lớn.
Những vụ việc khởi tố hình sự trên thị trường chứng khoán.
Luôn thu hút sự chú ý của toàn bộ giới đầu tư do luôn để lại hậu quả lớn.
Ngay hồi đầu năm 2022, thị trường chứng khoán cũng được một lần dậy sóng.
Với thông tin khởi tố, bắt tạm giam một giám đốc thao túng giá cổ phiếu.
Bài viết nhìn lại những vụ khởi tố hình sự trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Đã từng có mức phạt lên tới tù chung thân.
Thông tin rằng trong ngày 24 tháng 1, Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang điều tra hành vi tạo cung cầu giả.
Thao túng giá cổ phiếu công ty cổ phần liên danh SANA WMT.
Nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASA.
Căn cứ kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu.
Để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA, tương đương 70 tỷ đồng.
Niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA.
Tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội để bán và thu tiền bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó hồi tháng 5 năm 2020, cụ thể trong 2 ngày 26 và 27 tháng 5.
Tòa án Nhân dân Hà Nội đã mở phiên sơ thẩm xét xử Phạm Thị Hinh.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Công nghiệp Khoáng sản Bình Thuận.
Mã chứng khoán KSA, cũng như cựu chủ tịch công ty chứng khoán VSM.
Nguyễn Anh Tuấn, Trần Hồng Ngọc, Nguyễn Trọng Hùng về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Về hành vi, Phạm Thế Hinh đã chỉ đạo Trần Hồng Ngọc, nhân viên công ty chứng khoán VSM.
Lập 69 tài khoản rồi thỏa thuận với Nguyễn Anh Tuấn, Nguyễn Trọng Hùng.
Nhân viên công ty chứng khoán Maritime MSI sử dụng những tài khoản trên.
Để liên tục thực hiện mua bán KSA, tạo cung cầu giả trên thị trường nhằm thu hút nhà đầu tư.
Cơ quan tố tụng cáo buộc từ cuối năm 2015 đến ngày 8 tháng 7 năm 2016.
Hành vi của các bị cáo đã gây thiệt hại cho 1.496 nhà đầu tư với số tiền hơn 8,1 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, các công ty chứng khoán như Mirae Asset, Phú Hưng, Dầu khí.
Cũng bị thiệt hại 761 triệu đồng tiền cho vay margin.
Hội đồng xét xử xác định Phạm Thị Hình đóng vai trò chủ mưu trong hành vi phạm tội.
Và bị tuyên phạt 18 tháng tù, cũng như phải bồi thường số tiền đã gây ra thiệt hại cho nhà đầu tư.
Các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, Trần Hồng Ngọc, Nguyễn Trọng Hùng đóng vai trò đồng phạm.
Hành vi phạm tội và bị phạt 15 tháng tù treo.
Xa hơn, hồi tháng 12 năm 2017, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Giang, nguyên giám đốc chi nhánh Hà Nội.
Công ty chứng khoán Ngân hàng Đông Á về hành vi thao túng, làm giá cổ phiếu.
Của công ty cổ phần tư vấn thiết kế và phát triển đô thị có mã giao dịch là CDO.
Hậu quả của hành vi khi đó đã khiến nhiều nhà đầu tư đã mất tới hơn 90% giá trị tiền đầu tư vào cổ phiếu CDO.
Đã có mức phạt tù chung thân vì vi phạm trên thị trường chứng khoán.
Trong lịch sử hơn 21 năm hoạt động, mức phạt nặng nhất về xử lý hình sự trên thị trường chứng khoán.
Cho đến thời điểm hiện tại, thuộc về công ty MTM khi nguyên chủ tịch Trần Hữu Tiệp bị xử tù chung thân.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty MTM không có tài sản, không có hoạt động kinh doanh nhưng làm giả hồ sơ để đưa giao dịch.
Upcom làm giả hồ sơ đại hội cổ đông. Các bị cáo sử dụng
Tài khoản mua bán cổ phiếu MTM khớp chéo giữa các tài khoản trong nhóm nhằm tạo cung cầu giả tạo.
Số tiền các bị cáo chiếm đoạt được từ nhà đầu tư lên đến hơn 53 tỷ đồng.
Tuy nhiên, qua điều tra thực tế, từ 1.065 bị hại, số tiền các thiệt hại là hơn 43 tỷ đồng.
Việc chênh lệch 10 tỷ đồng là do có nhiều nhà đầu tư thua lỗ nhưng không yêu cầu bồi thường.
Hội đồng xét xử xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng xấu đến nền kinh tế và ảnh hưởng đến lĩnh vực chứng khoán.
Ngoài ra, các bị cáo khác tham gia thao túng chứng khoán trong vụ này cũng bị xử 30 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, tội giả tài liệu 4 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, những vụ việc trên là điển hình cho những tội phạm kinh tế.
Bất chấp lợi nhuận mà vi phạm pháp luật.
Những cá nhân ấy đã, đang và sẽ bị xử lý nghiêm minh theo các khung hình phạt của pháp luật.
Còn về vụ án của Chủ tịch Trịnh Văn Quyết, hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra. Thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.